Dù Quảng Ninh vẫn là điểm đến an toàn và mở cửa đón khách, nhưng các chủ tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long đã đồng loạt trình đơn xin dừng hoạt động vì quá khó khăn, do khách ít nhưng vẫn phải nộp đủ thuế.
Theo Cảng vụ Đường thủy Nội địa Quảng Ninh, trong vòng 2 tuần nay, mỗi ngày Vịnh Hạ Long với trên 500 tàu du lịch chỉ đón khoảng 200 du khách, có ngày chỉ có khoảng trên 100 du khách đi thăm Vịnh Hạ Long.
Trong khi đó, khi dịch Covid-19 chưa bùng phát trở lại ở Đà Nẵng, Vịnh Hạ Long đón trên 1 vạn khách mỗi ngày, ngày cuối tuần thường từ 2 đến 3 vạn.
Vì thế, các chủ tàu du lịch đang hoạt động trên Vịnh Hạ Long đã có công văn gửi Chi cục Thuế Hạ Long xin được tạm dừng hoạt động tàu du lịch.